Năm nay đã 96 tuổi, nhưng cựu chiến binh Dương Văn Dư, ngụ tại tổ dân phố Tân Tiến, thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Hàng ngày vẫn lặng lẽ âm thầm làm công việc trông coi nghĩa trang liệt sĩ huyện Sơn Dương trong 30 năm qua.
Cựu chiến binh Dương Văn Dư sinh năm 1923.
Năm 1946, ông tham gia quân ngũ, trở thành lính pháo cao xạ thuộc Trung đoàn 367, Đại đoàn 351.
Từng tham gia chiến đấu tại chiến dịch Điện Biên Phủ.
Năm 1958, ông Dư xuất ngũ trở về địa phương làm kinh tế, xây dựng cuộc sống.
Khi huyện Sơn Dương xây dựng nghĩa trang liệt sĩ, ông được Hội Cựu chiến binh huyện Sơn Dương phân công làm công việc trông coi.
Chăm sóc phần mộ các liệt sĩ.
Công việc đó đã gắn bó với ông suốt 30 năm, cũng là thời gian ông dành chọn nghĩa tình với đồng đội.
Tôi cũng là bộ đội chống Pháp mà tôi được về.
Những anh em chống phá.
Chống Mỹ không được về mà phải nằm ở nghĩa trang này.
Quan điểm của tôi là vinh dự nhất là tôi được trông nom anh em hàng ngày.
Nhưng mà không lúc nào là mệt mỏi cả.
Thường xuyên nữa là tôi cứ quét dọn hàng ngày, nữa là sao cho anh em nó sạch sẽ.
Nghĩa trang liệt sĩ huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang là nơi an nghỉ của 114 liệt sĩ đã hy sinh vì nền độc lập của dân tộc.
Trong đó có những ngôi mộ.
Chưa xác định được danh tính.
Đối với người dân tại tổ dân phố Tân Tiến, thị trấn Sơn Dương.
Hình ảnh về người cựu chiến binh già Dương Văn Dư.
Hàng ngày vẫn miệt mài chăm sóc những hàng mộ ở nghĩa trang đã trở thành hình ảnh quen thuộc đầy xúc động.
Ông Dư ấy là cựu chiến binh gương mẫu.
Bản thân cũng không những là chấp hành tốt chính sách của Đảng và Nhà nước ở địa phương.
Ngoài ra còn vận động con cháu tham gia tích cực các phong trào ở địa phương.
Gắn bó với nghĩa trang liệt sĩ suốt một thời gian dài.
Dù tuổi đã cao, sức đã yếu.
Nhưng cựu chiến binh Dương Văn Dư vẫn luôn tận tụy trong công việc.
Dành chọn nghĩa tình cho các liệt sĩ đã ngã xuống.
Ông luôn là tấm gương để người dân và thế hệ trẻ noi theo.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác tri ân, đền ơn đáp nghĩa.